Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua lại 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG đã bước sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 14 bị cáo trong vụ án.
Trong đó bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, bị đề nghị mức án tử hình sau khi tổng cộng hình phạt chung cho hai tội danh.
Bị cáo Trương Minh Tuấn bị đề nghị tổng cộng hình phạt là 14 đến 16 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Bị cáo Lê Nam Trà bị đề nghị từ 23 đến 25 năm tù. Bị cáo Cao Duy Hải bị đề nghị từ 14 đến 16 năm tù về cả hai tội danh trên.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện kiểm sát đề nghị mức án đối với các bị cáo từ 2 năm 6 tháng đến 6 năm tù giam.
Đề nghị mức án trên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng vì các động cơ cá nhân.
Các bị cáo đã có hành vi sai phạm, gây thiệt hại đặc biệt lớn cho nhà nước.
Hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến uy tín của đội ngũ quản lý doanh nghiệp nhà nước.
Ảnh hưởng đến niềm tin của quần chúng nhân dân, tạo ra dư luận xấu.
Đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng xuất phát từ tư lợi cá nhân.
Bị cáo đã định hướng chỉ đạo quyết liệt cấp dưới thực hiện các hành vi sai phạm trong việc mua cổ phần AVG.
Tại tòa, bị cáo phủ nhận rồi lại nhận một phần hành vi phạm tội.
Điều này cho thấy bị cáo chưa thực sự ăn năn hối lỗi.
Số tiền 3 triệu đô la Mỹ chưa được nộp lại.
Vì vậy, bị cáo không được hưởng khoan hồng mà cần chịu mức án nghiêm khắc.
Phiên tòa vẫn tiếp tục với phần tranh luận.